Nguyên nhân là do khối không khí lạnh suy yếu và di chuyển lệch ra phía biển, đới gió đông mang ẩm tới gây ra hiện tượng sương mù.
Từ đêm nay hiện tượng sương mù này sẽ không còn xuất hiện nữa mà thay vào đó là những cơn mưa nhỏ.
Là bởi trong đêm nay có một khối không khí lạnh sẽ được tăng cường xuống nước ta, cường độ không quá mạnh.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở Bắc Bộ có xu hướng giảm nhẹ.
Khu vực vùng núi phía Bắc nhiệt độ giảm còn 14 cho đến 15 độ.
Trong khi đó, khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Giữ mức nhiệt 15 cho đến 16 độ.
Sang ngày mai, dưới tác động của những cơn mưa và không khí lạnh vẫn rồn xuống.
Nền nhiệt ngày ở Bắc Bộ sẽ tăng chậm, phổ biến chỉ trong khoảng là từ 19 cho đến 20 độ và trời rét cả ngày.
Trong khi đó ở khu vực Lai Châu, Điện Biên và Lào Cai.
Ảnh hưởng của không khí lạnh là không đáng kể, trưa và chiều trời vẫn có nắng.
Và nhiệt độ vẫn duy trì ở mức cao, giao động trong khoảng từ 24 cho đến 26 độ.
Cường độ của đợt khí lạnh tăng cường lần này là không quá mạnh.
Vì thế dù ngày mai nó được dự báo cũng sẽ ảnh hưởng tới miền Trung.
Nhưng không gây xáo trộn lớn về thời tiết.
Trời nhiều mây và có mưa rào ở mức giải rác, tập trung ở khu vực từ Quảng Trị trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Và thời gian mưa chủ yếu là vào chiều và tối mai.
Do mưa muộn nên nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn giữ ở mức cao là từ 24 cho đến 25 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời không mưa, nắng xuất hiện sớm.
Vì thế nền nhiệt sẽ duy trì ở mức là từ 28 cho đến 30 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên không chịu ảnh hưởng của khối khí lạnh phía Bắc.
Trong khi ở trên mực 3 đến 5 mét lại nằm trong khối không khí biển ổn định.
Vì thế ở hai khu vực này ngày mai trời có nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất cho ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng lên mức là 30 cho tới 32 độ.
Ở các tỉnh Nam Bộ, vùng miền Đông, nhiệt độ sẽ phổ biến ở mức là 34 cho tới 35 độ.
Và khu vực miền Tây Nam Bộ duy trì mức nhiệt là ba mươi ba.
Trên biển, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường.
Gần sáng và ngày mai ở khu vực Vĩnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7 và khiến cho biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp.
Ngày mai tăng lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Và nhiệt độ ở mức là 23 cho đến 29 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
và nhiệt độ là hai mươi sáu ba mươi độ
26 cho tới 30 độ. Và sau đây.
Sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.